Được tình hình, công an tỉnh Sơn La đã vào cuộc để làm rõ. Chỉ sau một thời gian điều tra, công an thành phố Sơn La đã có đủ chứng cứ để ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Văn Cường, sinh năm 1989, và Bùi Thị Khánh Linh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tổ 9 phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La, là chủ công ty trách nhiệm hữu hạn CTL kết nối tạo thành công.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Để đối phó với lực lượng chức năng, các đối tượng cất giấu sổ sách.
Giấy tờ về hoạt động cho vay ở địa điểm khác nhau.
Cho vay tiền với lãi suất từ 200% đến 500% dưới nhiều hình thức.
Khi con nợ mất khả năng thanh toán, sẽ xiết nợ hoặc gửi đơn đến cơ quan chức năng yêu cầu xử lý.
Gây khó khăn cho cơ quan chức năng khi chứng minh hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh chuyên án chúng tôi đã gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất, đối tượng Lê Văn Cường và Bùi Thị Khánh Linh.
Đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên CTN.
Có trụ sở ở nhiều nơi trên địa bàn thành phố và huyện Mai Sơn.
Đối tượng sử dụng nhiều phương tiện ô tô và xe máy và các tài khoản ngân hàng trong giao dịch.
Thuê nhiều nhân viên làm giao dịch tư vấn khoản vay và đi thu nợ.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng, đối tượng rất là quanh co chối tội.
Không hợp tác với cơ quan công an.
Do đó thì để chứng minh hành vi phạm tội của đối tượng thì gặp rất nhiều khó khăn.
Tín dụng đen len lỏi vào vùng sâu vùng xa.
Đến từng hộ đồng bào dân tộc thiểu số cũng đã được cơ quan chức năng, chính quyền cảnh báo đến người dân.
Song bằng nhiều mánh khóe, thủ đoạn nên một số đối tượng này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Cho vay lãi nặng nhằm chiếm đoạt tài sản của họ.
Đặc biệt, mặc dù các hộ vay số tiền không lớn, nhưng bị các đối tượng rụ rỗ, ép buộc.
Nếu con nợ không trả được thì lại cưỡng đoạt tài sản.
Như vụ việc mà cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã triệt phá.
Đối tượng Thái Đình Bình sinh năm 1992, Nguyễn Tiến Tường sinh năm 1991.
Và nhóm ba đối tượng khác đều trú tại huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Đã bị khởi tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thái Đình Bình khai nhận.
Hắn và đối tượng Tường đã tiến hành hoạt động cho vay lãi nặng.
Với mức lãi suất cho vay giao động từ 3.000 đồng mỗi ngày.
Tới 5.000 đồng mỗi ngày.
Tùy theo sự thống nhất và mối quan hệ giữa hai bên. Tôi gặp chị Huyền đang đứng nơi cửa, tôi hạ kính xuống hỏi chị Huyền là.
Chị có trả nợ không? Là chị Huyền này chị chưa có trả, chưa có trả. Rồi tôi vẫn kêu ba người kia xuống lấy hoa quả của chị Huyền.
Để thuận lợi cho hoạt động của mình.
Bình và Tường kinh doanh cầm đồ từ năm 2018 tới nay.
Lợi dụng vào sự thiếu hiểu biết của người dân vùng quê nghèo.
Hai đối tượng đã nhắm vào những con mồi.
Là những tiểu thương kinh doanh, buôn bán.
Tại một số chợ trên địa bàn tỉnh Hương Sơn.
Các đối tượng hoạt động có tổ chức tinh vi.
Có nhiều phương thức hoạt động.
Nhằm che giấu hoạt động cho vay nặng lãi của mình.
Bằng các hợp đồng dân sự, việc thu tiền với lãi suất cao. Do nhu cầu vay tiền của người dân và tâm lý lo sợ các đối tượng trả thù, người vay tiền không dám tố giác với cơ quan công an cũng như phối hợp với cơ quan công an trong quá trình giải.
Tín dụng đen đã giúp nhiều người.
Nhất là người nghèo.
Người không có tài sản thế chấp.
Hoặc có nhu cầu cần gấp một khoản tiền.
Nhưng không đủ điều kiện tiếp cận vốn ngân hàng.
Có thể giải quyết được khó khăn trước mắt về tài chính. Tuy nhiên.
Những hậu quả mà người vay phải gánh chịu thật khôn lường. Khuyến cáo đến.
Người dân khi có nhu cầu vay.

Tượng hoạt động cho vay với lãi suất.
Ở những vùng sâu vùng xa.
Lực lượng chức năng cần tích cực tuyên truyền.
Về hậu quả của tín dụng đen.
Nâng cao nhận thức pháp luật cho người.
Nhất là các quy định về giao dịch.
Thủ đoạn liên quan cho vay lãi nặng.
đòi nợ thuê.
Để giải quyết tận gốc tình trạng cho vay lãi nặng.
Giúp người dân không bị mất nhà, mất đất.
Thì chính sách hỗ trợ cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Cần sâu sát hơn.
Các quỹ hỗ trợ tín dụng ưu đãi.
Đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Làm hồ sơ vay vốn.
Cần đơn giản, gọn nhẹ.
Giúp người dân sử dụng vốn hiệu quả.
Đúng mục đích.
Mới mong thoát được tình trạng vay nóng.
Vay nặng lãi kéo dài.
Suốt thời gian vừa qua.